Nhất là tự chọn hoa quả để làm nước ép theo sở thích.
Đây vốn không phải là thực phẩm khó chế biến. Trong trường hợp vì không có thời gian.
Hay do sở thích sử.
Dụng nước ép chế biến sẵn thì lựa chọn nơi.
bể nước làm lạnh kèm hoạt động hết năng suất ngả màu đen đục

Những con số kể trên có lẽ không dừng lại. Tại bất kỳ cửa hàng.
cái nguyên liệu này mình chủ yếu là nguyên liệu nhập

Tiền xịn. Cái số 1 kia là dạng kiểu làm nhái, có chất lượng kém. Bán thì vẫn phải bán thôi, tại vì mình phục vụ khách ở dưới này mà. Cái trả tiền xịn kia mình còn phải xem thị trường nữa. Tại vì năm trước mình bán mình nhập 4-5 triệu về mà cuối cùng là chả bán được mấy. Tại vì dân dưới này họ không có nhu cầu. Phúc Thọ, nơi tập hợp những xưởng kem gia công giá rẻ, đang vào mùa bận rộn nhất. Mặc
Dù đa số các cơ sở sản xuất đều.
Là những xưởng tôn lớn, luôn.
Cổng cao tường. Tuy nhiên,
còn cái sữa đặc là người làm sữa đai ly sữa bi nam y u

Của loại kem này là sữa.
Theo các chuyên gia, sữa là sản phẩm rất dễ nhiễm khuẩn trong quá trình sản xuất, bảo quản và vận chuyển.
Do nguồn gốc nguyên liệu đặc thù và chịu tác động lớn từ điều kiện môi trường.
Đó là lý do vì sao các điều kiện để sản xuất kem đòi hỏi sự nghiêm ngặt.
Để có những que kem thơm ngon và bảo quản được lâu.
Thì trong quá trình sơ chế, phối trộn nguyên liệu kem phải được đồng hóa, thanh trùng, ủ chín.
Trong môi trường đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong tất cả các cái nguyên liệu để làm kem thì gồm có các cái loại bột, gồm có loại đường, rồi sữa, rồi thì các cái phụ gia.
Thì những cái thứ ví dụ như là sữa hoặc là các cái loại bột ngũ cốc người ta đưa vào.
Thì tất cả những cái ấy là cái đều có khả năng là nhiễm cái nấm mốc.
Mà cái nấm mốc nguy hiểm nhất của cái khí hậu nhiệt đới của chúng ta đây là cái aflatoxin.
Cái nhóm aflatoxin này nó có khả năng là nó đã xâm nhập vào trong cái thực phẩm.

Nướng hoặc ta có chế biến như thế nào nó vẫn cứ nằm trong đó, bởi vì rất khó phân hủy.
Thế nhưng, chỉ cần một thao tác gắn mác đơn giản như thế này.
Mỗi chiếc kem sẽ nhanh chóng trở thành những sản phẩm uy tín, chất lượng, sẵn sàng phục vụ người dùng.
Trên thực tế, các xưởng làm kem ở đây đều được cấp phép hoạt động.
Bởi đây là điều kiện để kinh doanh lâu dài.
anh đầy đủ giới phép kinh doanh này
Anh đầy đủ giấy phép kinh doanh để đưa cho bọn em bán trên thị trường.
Sở dĩ những que kem này được sản xuất hàng loạt là do nhu cầu của thị trường lớn.
Trong khi công tác hậu kiểm còn khá lỏng lẻo nên nhiều sản phẩm không đúng quy cách và đảm bảo chất lượng quy định.
Vẫn được phân phối hàng loạt, đặc biệt là tại nơi có điều kiện kinh tế khó khăn hơn.

Không đi các tỉnh Ninh Bình, Thái Nguyên, Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Nghệ An, Hà Tĩnh, Tây Bắc.
Đây là hộp kem chúng tôi mua tại xưởng với giá 16.000 đồng 10 que kem tại cơ sở.
Bằng cảm quan có thể thấy, sản phẩm được đóng gói rất sơ sài.
Màu sắc kem màu đục. Những sợi dừa bên trong ghi nhận tình trạng xuất hiện mốc đen.
Điều này lý giải mức giá rẻ như cho của loại kem này.
Theo tiết lộ của những người làm tại xưởng.
Thì chi phí nguyên liệu và công sản xuất của mỗi chiếc kem chỉ chưa đến một nửa giá thành.
Như vậy, đủ thấy lợi nhuận của những mặt hàng tưởng như rẻ này hoàn toàn không nhỏ.
Để hạn chế những nguy hại đến sức khỏe từ những sản phẩm kém chất lượng, cần lưu ý.
Hạn chế sử dụng những sản phẩm kem không rõ nguồn gốc.
Tuyệt đối không sử dụng sản phẩm có dấu hiệu bất thường.
Hoặc xuất hiện màu sắc khác lạ. Tạo thói quen ăn uống lành mạnh, hạn chế ăn nhiều đồ ngọt.